Dị tật, bệnh tật bẩm sinh.
Và vấn đề là.
Kiểm soát cái tốc độ già hóa dân số.
Và thích ứng với già hóa dân số.
So với các nước trên thế giới.
Thì chiều cao cân nặng của chúng ta.
Vẫn đang còn thấp hơn rất nhiều.
Đòi hỏi chúng ta phải có những cái giải pháp.
Nâng cao chất lượng dân số ngay từ đầu đời.
Thậm chí ngay từ trong bào thai.
Thì đó là những cái vấn đề tôi nghĩ là những thách thức rất lớn.
Còn cơ hội thì cũng rất nhiều.
Cơ hội trước hết là.
Chúng ta bước vào cái giai đoạn.
Thời kỳ cơ cấu dân số vàng.
Và thời kỳ cơ cấu dân số vàng sẽ kéo dài.
Từ 35 năm.
Đến 40 năm.
Và bắt đầu từ năm 2000.
Vậy thì chúng ta làm sao?
Để mà chớp lấy cái thời cơ này.
Để cất cánh.
Có thể nói là cất cánh.
Phải phát triển trong thời kỳ này.
Và đây là cái cơ hội duy nhất.
Trong lịch sử nhân khẩu học của mỗi một quốc gia.
Và cơ cấu dân số vàng.
Không đến lần thứ hai.
Thưa ông, là một nhà quản lý công tác dân số.
Thì xin ông có thể cho biết là.
Hiện nay thì ngành dân số của Việt Nam.
Thì đã có những chiến lược, sách lược và kế hoạch như thế nào?
Để có thể đối phó với những khó khăn, thách thức.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững dân số Việt Nam.
Theo nghị quyết Trung ương Đảng.
Lần thứ 21.
Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 6.
Thì đã khẳng định.
Là chính sách dân số.
Tiếp tục chuyển trọng tâm.
Từ kế hoạch hóa gia đình.
Sang dân số và phát triển.
Như vậy chúng ta không chỉ tập trung vào một mục tiêu.
Duy nhất đấy là giảm sinh nữa.
Cái mục tiêu mà từ năm 1961.
Để chúng ta đưa về mức sinh thay thế.
Từ 6,3 con.
Thậm chí là có đến 6,7 con.
Trở về mức sinh thay thế là 2,1 con.
Như hiện nay.
Thì mục tiêu đấy cơ bản chúng ta đã hoàn thành.
Thì bây giờ.
Vấn đề dân số là phải giải quyết.
Đồng bộ toàn diện về tất cả mọi lĩnh vực.
Từ quy mô dân số.
Đến cơ cấu dân số.
Đến phân bổ dân số.
Và chất lượng dân số.
Và phải đặt nó trong mối tương quan.
Qua lại với kinh tế và phát triển.
Và làm sao để lấy biến dân số.
Làm cái cơ sở.
Cho cái kế hoạch.
Phát triển kinh tế và xã hội của đất nước.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Trở lại bản Mường Cấu.
Thị trấn Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Chúng tôi đến thăm gia đình chị Lò Thị Tình.
Một trong những tấm gương tiêu biểu.
Về thực hiện tốt công tác dân số.
Kế hoạch hóa gia đình tại địa phương.
Tuy sinh hai con đều là nữ.
Đứa lớn vừa tròn 18 tuổi.
Và đứa bé đã 14 tuổi.
Nhưng suốt hơn chục năm nay.
Vợ chồng chị đều quyết tâm không sinh thêm con trai.
Để nối dõi tông đường.
Để giúp gia đình chị vượt qua những hủ tục của địa phương.
Thì không thể không nói đến vai trò của cán bộ chính quyền địa phương.
Mà tiêu biểu ở đây.
Là đội ngũ cán bộ dân số các cấp.
Tôi cũng sinh được hai cháu.
Cháu gái hết.
Nhưng mà giờ cũng là.
Các cán bộ.
Cũng về phỏng vấn tuyên truyền.
Thế là con cái này.
Cũng là nuôi.
Cũng gái trai cũng là.
Như nhau hết.
Thế là cũng chẳng băn khoăn gì.
Thực trạng chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì chúng tôi cũng đã.
Tiếp cận đối với những già làng trưởng bản.
Đối với người có uy tín.
Để chúng tôi để phối hợp trong công tác tuyên truyền.
Đến từng hộ gia đình.
Chúng tôi đến từng hộ thăm.
Và nói chuyện với từng hộ.
Và tư vấn từng đối tượng.
Để đạt được cái.
Những cái chỉ tiêu.
Mà ngành đề ra.
Để đạt được mục tiêu phát triển dân số bền vững.
Bên cạnh sự nỗ lực của những người cán bộ dân số.
Tại cơ sở.
Sự phối hợp của đội ngũ già làng, trưởng bản.
Người uy tín trong cộng đồng.
Thì việc hoạch định những chính sách phù hợp với từng địa phương.
Cũng là yêu cầu cả với chính quyền.
Và lãnh đạo ngành dân số sở tại.
Việc thực hiện đổi mới.
Theo tinh thần nghị quyết số.
Về chuyển trọng tâm.
Từ chính sách dân số.
Kế hoạch hóa gia đình.
Sang dân số và phát triển.
Thì tỉnh Lai Châu đã xác định công tác dân số.
Trên địa bàn tỉnh.
Cần giải quyết toàn diện, đồng bộ.
Các vấn đề quy mô dân số.
Cơ cấu dân số, chất lượng dân số.
Phân bố dân cư.
Và đặt vấn đề dân số.
Là yếu tố trọng tâm.
Trong phát triển kinh tế xã hội tại tỉnh.
Nó có rất nhiều các giải pháp.
Tuy nhiên mà giải pháp và có cái tính chất căn cơ.
Bền vững và hiệu quả nhất.
Đó là đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Giáo dục nâng cao nhận thức, chuyển đổi hành vi.
Cho người dân, chỉ khi nào người dân tự giác.
Thực hiện thì cái chương trình dân số mới thành công.
Đối với phường Tân Thành.
Có khoảng trên 30% là dân nhập cư.
Thì phường Tân Thành cũng luôn cố gắng.
Thứ nhất là chúng ta kiện toàn.
Về mặt nhân sự.
Để đảm bảo cho công tác quản lý trên địa bàn.
Thứ hai thì mình cũng luôn.
Có cái thực hiện cái.
Quản lý chặt chẽ.
Đối với địa bàn để đảm bảo.
Làm sao là cái quản lý địa bàn được sát.
Rồi mình cũng đảm bảo được.
Chất lượng về công tác quản lý.
Yếu tố cơ bản của tăng trưởng và phát triển.
Kinh tế xã hội là nguồn nhân lực.
Mà nguồn nhân lực thì luôn luôn gắn liền.
Với sự biến đổi dân số.
Cả về số lượng.
Và chất lượng.
Mục tiêu của sự phát triển.
Suy cho cùng là nhằm nâng cao.
Chất lượng cuộc sống.
Và đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Của con người.
Mục tiêu đó thì chỉ có thể đạt được.
Khi mà quy mô dân số.
Tốc độ tăng trưởng dân số.
Và sự phân bố dân cư.
Cũng như là nguồn nhân lực.
Thực sự phù hợp.
Và tác động tích cực.
Đến sự phát triển.
Đó cũng là thông điệp.
Mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị.
Và các bạn.
Trong chương trình Sức khỏe.
Và Cuộc Sống tuần này.
Còn bây giờ.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn.
Vào khung giờ này.